Trường là của Trần Văn Đạo, vết máu trong chiếc giày là của Trần Văn Đạo và hung thủ gây ra vụ án kinh hoàng tại cổng chùa Thiểm Khê chính là Trần Văn Đạo. Cơ quan điều tra đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Đạo từ những cái căn cứ đấy. Tuy nhiên thì đến khi mà thực hiện cái lệnh bắt khẩn cấp thì đối tượng Đạo đã bỏ trốn, và qua cái công tác lắm, qua công tác phát động quần chúng và cơ sở báo.
Tin thì là đối tượng Đạo đã bỏ trốn sang Trung Quốc. Đấy, nên là ảnh hưởng rất nhiều cái việc để khám phá ra vụ án, đấu tranh mà làm rõ vụ án. Tuy nhiên, sau khi vụ án mạng xảy ra, mọi người đều không biết Đạo đã đi đâu.
Một người sinh sống khu vực núi giáp ranh giữa Hải Phòng với tỉnh Quảng Ninh cho biết, có thể thấy một người đến nhà xin nước uống, cơm ăn trong tình trạng đi chân đất, mặc quần đùi, áo ba lỗ.
Đầu tóc rối bù, tay dính máu, nhưng sau đó đối tượng đã bỏ đi mất.
Do trước đây Trần Văn Đạo thường xuyên qua lại tuyến biên giới Việt Nam Trung Quốc để buôn bán, do vậy đối tượng có kinh nghiệm và đã lẩn trốn khỏi Việt Nam.
Thành phố Hải Phòng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Trần Văn Đạo về hành vi giết người.